Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đã thông tin về vụ án mạng xảy ra tại số nhà 13, ngõ 88 Ngũ Nhạc, phường Thanh Trì, Hoàng Mai.
Điều đáng nói là hung thủ trong vụ án này đã ra tay sát hại chính người vợ của mình.
Nghi can của vụ án là Nguyễn Xuân Tân, 64 tuổi.
Trước đó vào ngày 8 tháng 5, Nguyễn Xuân Tân từng được gia đình đưa đi khám và được các bác sĩ chẩn đoán bị bệnh rối loạn hoang tưởng thực tổn nhồi máu não cũ.
Bệnh viện đã chỉ định Nguyễn Xuân Tân phải nhập viện điều trị nội trú, nhưng y đã tự ý bỏ về.
Bệnh viện cũng đã vận động giải thích nhưng gia đình không đưa Nguyễn Xuân Tân quay trở lại bệnh viện.
Đến khoảng 12 h 30 phút đêm ngày 13 tháng 5, do nghi ngờ vợ ngoại tình, Nguyễn Xuân Tân đã bất ngờ dùng dao và búa sát hại khiến nạn nhân tử vong ngay tại giường.
Nhận được tin báo, Công an quận Hoàng Mai phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường, xác định hung thủ gây án và dẫn giải đối tượng ra hiện trường vụ án.
Kết quả xác định phù hợp với kết quả khám nghiệm hiện trường. Vụ án này tiếp tục báo động về tình trạng bệnh nhân tâm thần gây án tại cộng đồng.
Liên quan đến sự việc một đối tượng cầm dao xông vào đám cưới chém người gây thương tích tại xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng vào khuya ngày 14 tháng 5.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Nhiều bài báo có dẫn lời một số người không rõ sự việc và cho rằng vì sao lực lượng công an chưa tạm giữ đối tượng gây thương tích cho nhiều người.
Đây là một thông tin hoàn toàn không đúng sự thật.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra cho biết, vào khoảng 22 h ngày 14 tháng 5, đối tượng Sơn Út Nhên, chú xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, cầm hai cây dao yếm đến đám cưới chị Cao Thị La là vợ cũ của Nhên đã ly hôn.
Khi đến nơi, Nhiên cầm dao xông tới chém chị La.
Phát hiện vụ việc.
Nhiều người đến can ngăn, trong đó có cậu ruột và em trai của chị La cũng bị Nhên gây thương tích.
Ngay sau khi gây ra sự việc nêu trên, người dân và lực lượng chức năng đã khống chế đối tượng và bàn giao cho lực lượng công an xử lý.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Nhiên khai nhận do có mâu thuẫn trong việc chu cấp tiền cho con sau ly hôn và biết chị La làm đám cưới với một thanh niên khác.
Nên Nhiên nảy sinh ý định lấy dao đi chém chị La và người chồng mới tại đám cưới.
Sau khi tiến hành các bước điều tra ban đầu, Công an huyện Trần Đề đã đề nghị và.
Kiểm sát nhân dân huyện phê chuẩn lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Sơn Út Nhên ngay trong ngày 15 tháng 5 để tiếp tục điều tra hành vi cố ý gây thương tích.
Do đó, những thông tin như đối tượng sau khi gây án đã rời khỏi hiện trường hoặc công an chưa tạm giữ đối tượng là hoàn toàn sai sự thật.
Chiếm đoạt hơn 500 tài khoản Facebook để lừa đảo hàng chục tỷ đồng của nhiều người trong và ngoài nước.
Nguyễn Hữu Tiến, trú tại tỉnh Quảng Trị, cùng với 12 đồng phạm vừa bị công an thành phố Vinh.
Tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ đầu năm 2018 đến cuối tháng 4 năm 2019, Công an tp Vinh nhận được nhiều đơn tố cáo của quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Về việc bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua tài khoản Facebook.
Cụ thể, các đối tượng hack Facebook chiếm đoạt mật khẩu rồi nhắn tin cho người thân.
Bạn bè chủ tài khoản đó để hỏi mượn tiền.
Sau một thời gian theo dõi, phát hiện nhóm đối tượng này đang tập trung tại thành phố Đà Nẵng để tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Ban chuyên án đã phối hợp cùng với công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ 13 đối tượng và tiến hành khám xét nhà trọ và khách sạn.
Nơi các đối tượng lưu trú, thu giữ được 750 triệu đồng tiền mặt, các thiết bị điện tử để sử dụng phạm tội và 8 viên hồng phiến.
Cơ quan điều tra bắt thêm 3 nghi can khác liên quan tới vụ án.
Công an tp Vinh thông báo ai là nạn nhân của.
Nhóm đối tượng lừa đảo này thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh để trình báo.
Sáu đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với tổng số tiền giao dịch trên 10 tỷ đồng, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự.
Các đối tượng là Lê Sĩ Thắng, Nguyễn Trung Thành, Võ Sĩ Quyết, Phạm Văn Tính, Lê Văn Linh và Nguyễn Văn Giang.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nhóm này do đối tượng Thắng cầm đầu.
Trước đó vào trưa ngày 13 tháng 5, tổ công tác của đội 7 phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã bắt quả tang Thắng và Thành đang giao nhận tiền cá độ bóng đá qua mạng internet.
Qua điều tra, đầu tháng 4 năm 2019, Thắng có nhận một tài khoản tổng để cá độ bóng đá.
Từ một người chưa rõ danh tính ở tỉnh Khánh Hòa.
Sau đó Thắng về chia tài khoản tổng này thành 6 tài khoản con.
Rồi giao cho các con bạc còn lại để cùng tham gia cá độ bóng đá.
Tính từ ngày 1 tháng 4 năm 2019.
Cho đến khi bị bắt, Lê Sĩ Thắng đã tham gia cá độ bóng đá với các đối tượng còn lại.
Tổng số tiền giao dịch trên 10 tỷ đồng.
Sau khi khám xét khẩn cấp nhà các đối tượng.
Bước đầu lực lượng công an đã thu giữ gần 60 triệu đồng và 10 điện thoại di động.
Là tăng vật liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ một đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong vụ việc này thì đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn đe dọa khiến con nợ phải nhảy sông tự tử.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Tình, quê tỉnh Hà Nam, tạm trú tại Nha Trang.
Theo điều tra tháng 2, chị Nguyễn Thị Ngọc Trinh, chú xã Vĩnh Thái, Nha Trang.
Có vay của Tình 20 triệu đồng.
Sau đó chị Trinh tiếp tục vay thêm nhiều lần để trả nợ cũ và tiền lãi.
Đến đầu tháng 5 năm 2019, Tình chốt số tiền chị Trinh còn nợ là 570 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu phải trả góp trong 20 ngày, mỗi ngày trả 28 triệu 500 nghìn đồng.
Ngày mười tháng 5, Tình hẹn chị Trinh trả nợ.
Do chị này không có tiền nên Tình và một đối tượng khác giữ xe máy của chị Trinh để xiết nợ.
Do quá hoảng sợ trước sự đe dọa của Tình, chị Trinh đã nhảy xuống cầu Phong Châu để tự tử.
Nhưng được người dân cứu sống đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cấp cứu.
Chưa dừng lại, đối tượng Tình tiếp tục đe dọa chồng chị Trinh và gia đình.
Nếu không trả nợ sẽ giết cả nhà.
Chiều ngày 14 tháng 5, khi Tình đang nhận tiền của chồng chị Trinh thì bị công an Nha Trang bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, những kinh nghiệm trong việc triển khai lực lượng, phương tiện, công tác xử lý sự cố.
Ngay từ khi mới phát sinh đối với đội chữa cháy cơ sở và công tác phối hợp nhiều lực lượng.
Đã được rút ra qua buổi diễn tập phương án chữa cháy tòa nhà Lotte Center, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Tổ chức vào sáng ngày hôm nay 16 tháng 5.
Giả định tình huống đám cháy xuất phát từ tầng hầm.
Tòa nhà có sự cháy tràn xăng dầu, gây cháy lớn, có thương vong về người và thiệt hại về tài sản.
Theo phương án, đội phòng cháy chữa cháy cơ sở đã tiến hành hướng dẫn nhân viên, khách hàng sơ tán kịp thời.
Triển khai huy động phương tiện trang bị tại chỗ, phối hợp cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thành phố Hà Nội trong công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và chống cháy lan ra khu vực lân cận.
Thông qua việc thực tập phương án, các lực lượng tham gia phối hợp đã rút ra nhiều kinh nghiệm trong hướng dẫn.
Bố trí lối thoát nạn tại các khu vực tập trung đông người, việc triển khai kỹ chiến thuật chữa cháy linh hoạt.
Hiệu quả, cũng như công tác hỗ trợ bảo đảm giao thông, an ninh khu vực tòa nhà nơi xảy ra sự cố.
Cũng theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội, thực tế có đến 40% các vụ cháy được xử lý kịp thời.
Nhờ có sự tham gia hỗ trợ từ các đội phòng cháy chữa cháy cơ sở, lực lượng dân phòng tại các địa bàn dân cư.
Do đó, việc thường xuyên tổ chức tuyên truyền, huấn luyện, thực tập phương án có vai trò rất quan trọng.
Để duy trì hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy với phương châm 4 tại chỗ.
Thưa quý vị, Hà Nội là thành phố có đàn lợn lớn thứ hai cả nước, khoảng 1,9 triệu con.
Mặc dù đã chủ động các giải pháp ứng phó dịch, thế nhưng hiện nay nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố vẫn có lợn mắc bệnh.
Và điều đáng nói là từ đầu tháng 5 năm 2019 cho đến nay, trên địa bàn Hà Nội.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi có chiều hướng phát sinh mạnh và ở các quy mô chăn nuôi lợn lớn hơn.
Ghi nhận tại xã Cao Viên, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Đây là những gì còn sót lại của trường trại chăn nuôi gần 50 con lợn của ông Đỗ Văn Lợi.
Với những hộ có quy mô chăn nuôi hàng chục con trở lên, khi thấy lợn có dấu hiệu bệnh.
Thường báo ngay cho chính quyền cơ sở.
Nhưng cá biệt có những hộ chăn nuôi nhỏ lẻ lại vứt ngay xác lợn bệnh ra đường.
Gây ô nhiễm môi trường và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Từ khi dịch tả lợn châu Phi bùng phát, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Sở Tài chính.
Tham mưu đề xuất thành phố Hà Nội.
Chỉ đạo các quận, huyện, thị xã việc sử dụng nguồn kinh phí chống dịch mua vật tư, hóa chất.
Bảo hộ và hỗ trợ hộ chăn nuôi khi có lợn phải tiêu hủy theo quy định.
Hà Nội chủ trương hỗ trợ kịp thời cho các hộ chăn nuôi trong 5 đến 7 ngày.
Mức hỗ trợ cũng tương đương với giá thịt lợn bán ra ngoài thị trường.
Đối với số lợn bị tiêu hủy, Hà Nội đã triển khai thực hiện mức giá hỗ trợ cho người dân chăn nuôi là 38.000 đồng một kg.
Chỉ tính riêng tại xã Cao Viên, trong tổng số hơn 10.000 con lợn.
Đến nay, số lượng lợn bệnh và đem đi tiêu hủy là khoảng 2.500 con.
Hình thức chăn nuôi nhỏ lẻ, tận dụng nguồn thức ăn thừa từ thành phố về.
Nên khi dịch bệnh xảy ra, việc khống chế dịch bệnh tại địa phương này gặp rất nhiều khó khăn. Từ lúc bắt đầu có dịch tả lợn châu Phi thì là ban chăn nuôi thú y xã thực sự là rất vất vả vì địa bàn rất là rộng với lượng chăn nuôi lớn.
Khi xác định có hộ báo đến là ban chăn nuôi thú y xã phải đến lấy mẫu và gửi đi làm xét nghiệm.
Trong cái thời gian đấy thì những con lợn chết là lại phải thu gom và đi tiêu hủy.
Thì xã là nhiều hộ thì có những ngày lên đến 7 8 hộ mắc.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hà Nội, công tác ứng phó vẫn còn một số bất cập.
Như chế độ bồi dưỡng cho lực lượng cán bộ làm công tác phòng chống dịch bệnh theo quy định hiện nay còn thấp.
Giá lợn hơi xuống thấp.
Khiến người chăn nuôi không tích cực áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Một bộ phận người tiêu dùng còn chưa nhận thức đúng đủ về dịch bệnh.
Nên có tâm lý e ngại, hạn chế sử dụng thịt lợn.
Nên việc tiêu dùng thịt lợn giảm, dẫn tới ứ đọng lợn khỏe mạnh đến kỳ xuất bán.
Chăn nuôi bà con chăn nuôi lớn, do vậy vị trí tiêu hủy của địa phương là rất khó khăn. Tìm.

Còn lại cố gắng để giữ được đàn gia súc này để đảm bảo.

Tượng gây án là Nguyễn Tuấn Long, trú tại phường Mai Động, Hà Nội.
khiến người chăn nuôi không tích cực áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh
Oanh làm nghề lái taxi, còn Long hành.
khiến người chăn nuôi không tích cực áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh
Long đã dùng dao tự đâm vào người rồi lao xuống sông Kim Ngưu. Nhận 750 triệu đồng của nhóm 10 đối tượng có nhu cầu sang Đài Loan lao động.
Sau khi phát hiện và qua kiểm tra, xác định có 3.456 cây thông trồng từ năm 2002 bị kẻ gian dùng khoan pin khoan vào gốc và bơm hóa chất diệt cỏ qua lỗ khoan.
Hậu quả là toàn bộ số cây thông trên với diện tích là 10,7 hectare bị chết dần. Hiện vụ việc vẫn đang được điều tra.
Liên quan đến vụ việc nhiều học sinh lớp 2 bị cô giáo tát đánh trong giờ kiểm tra và bị phụ huynh đưa clip lên mạng xã hội.
Vào sáng ngày hôm nay, lãnh đạo thành phố Hải Phòng đã có chỉ đạo khẩn cấp các sở ngành liên quan vào cuộc làm rõ và xử lý nghiêm.
Theo đó, ngay sau khi nhận được thông tin về việc giáo viên Nguyễn Thị Thu Trang, giáo viên chủ nhiệm lớp 2A8 trường tiểu học Quán Toan, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đánh hàng loạt học sinh lớp 2A7 trong tiết kiểm tra cuối năm, một cuộc họp khẩn giữa các sở ngành, Ủy ban nhân dân quận Hồng Bàng.
Do ông Nguyễn Văn Tùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng chủ trì đã được tổ chức.
Tại cuộc họp này, ông Nguyễn Văn Tùng yêu cầu các đơn vị liên quan lập tức vào cuộc kiểm tra, xác minh và xử lý nghiêm đối với giáo viên trên.
Cũng như xem xét trách nhiệm của ban giám hiệu nhà trường đã để xảy ra sự việc này.